Tử thi khoảng 10 ngày thì có nghe thấy một cái tiếng xe máy.
Đi lại qua lại mấy lượt ở cái đường cánh đồng đó.
Người này cung cấp thêm là khi anh ta chiếu đèn pin về phía chiếc xe.
Thì người ngồi trên xe lập tức chuyển hướng.
Đối với cơ quan điều tra thì thông tin trên được ví như hạn hán gặp mưa rào.
Trong một cái buổi đêm muộn.
Cách thời điểm phát hiện tử thi khoảng 10 ngày.
Thì có nghe thấy một cái tiếng xe máy.
Đi lại qua lại mấy lượt ở cái đường cánh đồng đó.
Tiếp tục tìm hiểu kỹ hơn.
Thì người báo tin lại không thấy biển số xe.
Cũng như gương mặt của người điều khiển xe.
Vì do trời tối.
Cũng như khoảng cách tiếp xúc quá xa.
Hy vọng tìm ra manh mối của vụ án vừa nhen nhóm mở ra.
Lại nhanh chóng bị dập tắt.
Kết quả này có phần ảnh hưởng đến tinh thần của tập thể cán bộ.
Đặc biệt là khi công tác thẩm vấn và xác minh di biến động của những đối tượng.
Nằm trong tầm ngắm vẫn chưa có đáp án cuối cùng.
Từ hàng trăm đối tượng thuộc diện.
Quản lý của công an huyện Hải Hậu.
Sau khi ra soát.
Ban chuyên án đã loại dần.
Và tập trung chủ yếu vào số lượng cư trú.
Tại xã Hải Lộc và hai xã lân cận.
Tiếp tục xác minh sâu.
Và chứng minh những tài liệu đã thu thập được.
Cơ quan điều tra đã có cơ sở.
Giải nghi cho phần lớn đối tượng.
Danh sách lúc này chỉ còn lại hai đối tượng.
Đối tượng thứ nhất.
Là Nguyễn Văn A, 20 tuổi.
Sinh sống tại.
Xã Hải Lộc.
Người này chưa có công ăn việc làm.
Vì mới trở về địa phương.
Sau thời gian chấp hành án phạt tù.
Ngoài lý lịch tiền án tiền sự.
Thì thanh niên này lọt vào tầm ngắm.
Của cơ quan điều tra.
Còn bởi thời gian trong và sau khi vụ án được phát hiện.
Anh ta nhiều lần vắng mặt.
Tại địa phương không rõ lý do.
Đối tượng thứ hai là Đặng Tê.
Sống tại xác kế bên.
Từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Theo nguồn tin bí mật.
Thì người này có nhiều biểu hiện bất minh.
Kể từ khi vụ án xảy ra.
Đáng ngờ nhất là Tê thường sang xã Hải Lộc.
Thăm dò tin tức về tiến trình điều tra vụ án.
Quá trình thẩm vấn hai đối tượng hiểm nghi.
Vẫn diễn ra căng thẳng, quyết liệt.
trong khi cơ quan điều tra vụ án xảy ra
Chưa có chứng cứ trực tiếp để buộc tội.
Thì hai đối tượng một mực khẳng định.
Không liên quan đến vụ án.
Với tôn chỉ không để lọt tội phạm.
Nhưng cũng không làm oan sai người vô tội.
Cơ quan điều tra một mặt.
Tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh thực hiện.
Mặt khác, cử cán bộ điều tra.
Thu thập chứng cứ ngoại phạm của T và A.
Quay trở lại việc giám định ADN.
Số gia đình đến trình báo.
Nghi là người thân mất tích.
Bộ phận kỹ thuật hình sự kết luận.
Giữa nạn nhân và những người đến trình báo.
Không có chung huyết thống.
Vì vậy, hy vọng tìm ra danh tính nạn nhân.
Thêm một lần nữa bị dập tắt.
Không phải vì vậy mà.
Mình chịu bó tay.
Mà chúng tôi cũng đã.
Thống nhất với lại trong ban chuyên án.
Đánh giá các cái tài liệu chứng cứ.
Các cái thông tin thu thập tài liệu được.
Để có những hướng điều tra.
Cho nó sát.
Tiếp tục giả soát.
Tiếp cận đối tượng thuộc diện ly hôn.
Và có quan hệ tình cảm phức tạp.
Trên toàn xã Hải Lộc và một số vùng lân cận.
Tổ điều tra đã báo về ban chuyên án.
Danh sách 5 đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Xác minh sâu năm đối tượng trên.
Cơ bản có tài liệu giải nghi.
Cho bốn người.
Đối tượng duy nhất còn nằm lại trong danh sách.
Là một công dân của xóm 1 xã Hải Lộc.
Riêng về đối tượng Vũ Đức Giang.
Nó có một số những cái đặc điểm nổi bật.
Đưa vào diện nghi vấn hơn.
Một là cái chuyện đối tượng này đã từng bỏ vợ.
Cái thứ hai qua cụ thể.
qua cái nguồn tin của chúng dân
có quan hệ tình cảm phức tạp

tương đối ổn định

Đức Giang có công ăn việc làm.
Tương đối ổn định.
Với mức thu nhập khá.
Và chưa có tiền án tiền sự.
vũ đức giang sống cùng bố mẹ và con gái năm tuổi
Ba, Giang sống cùng bố mẹ và con gái 5 tuổi.
Nguồn tin từ những người sống gần nhà Giang cho hay.
Anh này có quan hệ với nhiều phụ nữ.
Có người từng được Giang đưa về giới thiệu với gia đình.
Nhưng chưa có mối quan hệ nào tiến tới hôn nhân.
Tiến hành xác minh sâu tâm lý.
Cũng như thời gian biểu của Vũ Đức Giang.
Trong và sau vụ việc.
Thì chưa thấy nổi lên dấu hiệu nghi vấn.
Nếu như việc khoanh vùng được đối tượng.
Nghi vấn trước đó được xem là.
Làn gió mát xoa dịu cơn nóng áp lực.
Đã bủa vây các thành viên ban chuyên án.
Từ lúc bắt tay vào vụ việc.
Làm nhen nhóm hy vọng.
Và hứng khởi.
Để cán bộ chiến sĩ tiếp tục dốc hết tâm trí.
Cho hành trình chứng minh tội phạm.
Thì nay với việc chưa tìm thấy điểm sáng nào.
Sau một quá trình dài xác minh.
Thẩm vấn số đối tượng nghi.

Một lần nữa không khí.
Căng thẳng lại bao trùm lên những cán bộ điều tra.
Đặc biệt là khi có tài liệu.
Chứng minh sự ngoại phạm của T và A.
Điều kiện nhất định để tiếp cận.
Để gần gũi.
Lúc này danh sách nghi vấn chỉ còn lại.
Vũ Đức Giang.
Nhưng chỉ với những tài liệu.
Với mối quan hệ tình cảm phức tạp.
Thì làm sao có đủ căn cứ để kết luận.
Giang có liên quan đến vụ án.
Hướng điều tra danh tính nạn nhân đến nay.
Vẫn chưa có thông tin mới.
Chỉ huy toàn lực lượng của ban chuyên án.
Đã dồn vào hướng điều tra.
Truy tìm thủ phạm gây án.
Từ đó truy ngược lại danh tính nạn nhân.
Xong cả hai hướng điều tra.
Đều chưa có tín hiệu khả quan.
Thực ra thì nếu nói bi quan.
thì chúng tôi cũng không bi quan
nhưng mà cái chân trọng của chúng tôi là
Và cái lo lắng thì có.
Bởi vì là trước một cái vụ án.
Có tính chất nghiêm trọng như vậy.
Gây hoang mang trong dư luận nhân dân như thế.
Thì chúng tôi động viên anh em là không quản ngại.
Dù có một tia hy vọng.
Cũng vẫn phải.
Làm cho rõ.
Quá trình tiếp cận người quen thân với Vũ Đức Giang.
Trinh sát nắm được thông tin.
Hầu hết các mối quan hệ của Giang.
Đều bắt nguồn từ mạng xã hội.
Tiến hành xác minh các mối quan hệ của Giang.
Qua mạng xã hội.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Anh ta thường nhắn tin tình cảm.
Với một tài khoản Facebook.
Có tên Như Anh.
Điểm khiến các trinh sát đặc biệt lưu tâm.
Là từ ngày 16 tháng 11 năm 2013.
Tài khoản Facebook Như Anh còn hoạt động.
Nhưng từ đó đến nay thì không cập nhật.
Của tài khoản Facebook Như Anh, các trinh sát đã xác minh được chủ tài khoản tên thật là Nguyễn Thị Hằng, quê quán Nam Định. Chị Hằng là nhân viên phục vụ tại.

của tài khoản facebook như anh
Tra lập tức chỉ đạo một mũi trinh sát di chuyển đến xã Hải Lý, xác minh về công dân có tên là Nguyễn Thị Hằng. Đồng thời ra lệnh.
Cho tổ công tác tại Hà Nội tiếp tục khai thác.
Sâu các mối quan hệ của người phụ nữ nói trên. Những người sống cùng khu trọ với Nguyễn Thị Hằng.
Cho biết lần cuối cùng họ nhìn thấy Hằng là cuối.
Chiều ngày 16 tháng 11 năm 2017. Khi đó, Hằng có úp mở về việc đi chơi với.
Trai mới quen. Những ngày sau đó, Hằng không liên lạc.